Ngày 16 tháng 5, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bến Tre phối hợp với đơn vị tổ chức khánh thành.
Công trình trùng tu di tích cây ra đôi và phục chế nhà làm việc của đồng chí Nguyễn Thị Định.
Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh và 109 năm ngày Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước.
Di tích cây Gia Đôi tại xã Tân Xuyên, huyện Ba Chi là nơi thành lập chi bộ đảng đầu tiên của tỉnh Bến Tre. Việc tổ chức để các ban khánh thành công trình trục
Vào cuối tháng 4 năm 1930, nơi đây đã được công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia vào năm 1900.
Công trình được trùng tu nâng cấp trên diện tích 8.100 m hai, tổng mức đầu tư hơn 14,5 tỷ đồng.
Công trình phục chế nhà làm việc của đồng chí Nguyễn Thị Định được xây dựng trong khuôn viên.
Khu di tích Nguyễn Thị Định tại xã Lương Hòa, huyện Giồng Trôm được phục chế theo nguyên mẫu tỷ lệ 8 phần 10.
Với chất liệu bê tông cốt thép tạo hình như gỗ và lợp bằng lá dừa nước.
công trình được trùng tu nâng cấp trên diện tích tám một trăm linh m hai tổng mức đầu tư hơn mười bốn năm tỷ đồng